Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Malaysia Mahathir đã đến thăm Việt Nam từ ngày 26 tháng 8 đến ngày 28 tháng 8.
Hôm nay, lễ đón chính thức Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên đến Việt Nam của Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad kể từ khi ông nhậm chức vào tháng 5 năm 2000.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Malaysia diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai nước có nhiều tiến triển thuận lợi.
Về quan hệ chính trị, trao đổi đoàn thường xuyên diễn ra ở cấp cao, các cấp và giao lưu nhân dân.
Quan hệ giữa Việt Nam và Malaysia luôn được các thế hệ lãnh đạo hai nước không ngừng vun đắp và phát triển cả về chiều rộng và chiều sâu.
Góp phần củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác sâu rộng giữa hai nước.
Cùng với đà phát triển trong quan hệ chính trị, quan hệ thương mại và đầu tư cũng phát triển nhanh chóng.
Ghi nhận nhiều tín hiệu tích cực và có nhiều tiềm năng phát triển.
Đến nay, hợp tác giữa Việt Nam và Malaysia trên các lĩnh vực kinh tế thương mại, hợp tác an ninh quốc phòng, lao động, du lịch được thúc đẩy.
Hai nước phối hợp hiệu quả tại các diễn đàn khu vực quốc tế, nhất là ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Trong suốt chặng đường hơn 45 năm qua, quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước không ngừng được củng cố và phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Như chính trị ngoại giao, quốc phòng an ninh, kinh tế, giao lưu văn hóa.